Vào chiều ngày hôm nay, cơn bão số 8 đã đi vào đảo Hải Nam Trung Quốc, cường độ bắt đầu suy giảm.
Và hiện nay bão số 8 đang gây gió mạnh vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình.
Và do ảnh hưởng của cơn bão số 8 cho nên ở trạm đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 8 giật cấp 9.
Trạm đảo Cô Tô có gió mạnh cấp 7, giật cấp 8. Tại Cửa Ông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 7 cũng như là cơn bão số 8 đang sắp đổ bộ vào đất liền của nước ta.
Hiện tại rất nhiều tỉnh thành tại khu vực miền Trung đã bắt đầu có mưa to trên diện rộng.
Để giúp người dân có thể ứng phó với bão, lực lượng công an các địa phương đã triển khai nhiều phương án.
Nhằm hạn chế thiệt hại do bão gây ra.
Lực lượng công an đã và đang khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín, phù hợp với diễn biến của bão, mưa lớn và tình hình cụ thể tại từng địa phương.
Lực lượng công an cũng đang đẩy mạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, an toàn về người, tài sản của nhân dân.
Ra soát phương án, chủ động bố trí lực lượng phương tiện, trang thiết bị tại các khu vực trọng điểm.
Để sẵn sàng hỗ trợ địa phương sơ tán người dân, cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả thiên tai bão lũ.
Vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Hồi 13 giờ hôm nay ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão còn cách đất liền các tỉnh Bắc Trung Bộ khoảng 600 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Trong những giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 h ngày 14 tháng 10, áp thấp nhiệt đới đi vào đất liền các tỉnh Thanh Hóa đến Quảng Bình và tiếp tục suy yếu.
Do ảnh hưởng của bão ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Trong chiều nay còn có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua.
Mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14, sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, biển động dữ dội.
Ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Trở lại đất liền, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 8 kết hợp với đợt không khí lạnh mới từ phía Bắc.
Nên từ chiều tối nay.
Tại Bắc Bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực ven biển và đồng bằng có mưa rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 150 mm một đợt.
Có nơi trên 200 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Mưa lớn kết hợp với không khí lạnh khiến cho nền nhiệt trên khu vực giảm đáng kể.
Đêm nay ngày mai giao động từ 19 đến 26 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Ở Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Cũng chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão nên từ đêm nay.
Cũng có mưa vừa, mưa to đến rất to, với lượng mưa có thể lên tới 200 đến 300 mm một đợt.
Có nơi trên 350 mm.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng không quá cao khi chỉ giao động ở mức là 21.
Đến 26 độ. Do mưa lớn rồn rập nên trên các sông tại Bắc Bộ và từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Các sông suối nhỏ khu vực Bắc Bộ, thượng lưu các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Các sông ở Quảng Bình, Quảng Trị lên mức báo động 1, báo động 2 và trên báo động.
Hạ lưu các sông chính Nghệ An, Hà Tĩnh lên báo động 1.
Các sông chính ở khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa còn dưới mức báo động 1.
Ngoài ra thì mưa lớn cũng gây nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp, ven sông, khu đô thị.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Có trục ở vào khoảng là 16 đến 19 độ Vĩ Bắc, nên phần từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Cũng có mưa vừa đến mưa to.
Phần còn lại chỉ có mưa ở diện giải rác.
Trong mưa rông cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây không quá cao, trưa chiều mai giao động từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Ở phía Nam cả Tây Nguyên Nam Bộ.
Chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh kết hợp với rãnh áp thấp tại Trung Bộ.
Nên có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 60 mm.
Có nơi trên 90 mm.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc, gió giật mạnh.
Ngoài ra, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng, người dân cần lưu ý đề phòng.
Nên nhiệt độ tại Tây Nguyên chỉ giao động từ 19 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ nhiệt độ là 23 ba mươi một độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Gió đông bắc đến bắc cấp 2, cấp 3, trời lạnh về đêm và sáng, nhiệt độ từ 20 đến 24 độ.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay ngày 13 tháng 10, cơn bão số 8 đã đi vào đảo Hải Nam Trung Quốc.
Cường độ bắt đầu suy giảm.
Do ảnh hưởng của bão số 8 cho nên ở trạm đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 8 giật cấp 9.
Trạm đảo Cô Tô có gió mạnh cấp 7, giật cấp 8.
Tại Cửa Ông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9.
Vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 110,2 độ Kinh Đông.
Trên đất liền phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc, cách Thanh Hóa khoảng 500 km.
Cách Nghệ An khoảng 510 km, cách Hà Tĩnh khoảng 440 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 300 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào vùng biển phía nam Vịnh Bắc Bộ.
Và có khả năng tiếp tục suy yếu dần về cường độ.
Cho đến 4 giờ ngày mai, ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách Thanh Hóa khoảng 190 km, cách Nghệ An khoảng 200 km.
cách Hà Tĩnh khoảng 130 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Cảnh báo mưa lớn từ nay đến ngày 13, từ ngày hôm nay.
Tháng 10 cho đến ngày 15 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm một đợt.
Và từ ngày hôm nay cho đến ngày 15 tháng 10, khu vực Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to.
Đề phòng những nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Như vậy, theo dự báo là cơn bão số 8 sẽ có nhiều diễn biến phức tạp, gây mưa lớn trên diện rộng.
Và Nghệ An cũng được dự báo là nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão.
Chính vì vậy mà lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An, trong đó có lực lượng công an.
Đã triển khai các biện pháp phòng chống bão nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại do bão gây ra.
Và ngay bây giờ chúng tôi xin được kết nối điện thoại với phóng viên Minh Tâm.
Hiện nay đang theo chân đoàn công tác phối hợp với lực lượng tại chỗ lên phương án chống bão cho các địa phương.
Vâng, xin chào chị Minh Tâm và xin chị cho biết là tình hình thời tiết ngay lúc này tại Nghệ An ra sao ạ? Vâng.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của cơn bão số 8 trong những ngày vừa qua trên địa bàn tỉnh Quảng Bình có mưa vừa.
Có nơi mưa rất to, nhiều điểm ngập lụt sạt lở đất gây ách tắc giao thông cục bộ.
Theo đó, trên địa bàn huyện miền núi Minh Hóa, Quảng Bình.
Khu vực Hung Châu ở xã Thượng Hóa, các ngầm Hàn Nông, Co Pi, Tô Cổ.
Ở xã Trọng Hóa bị ngập sâu trong nước hơn 1 mét, chiều dài 150 mét.
Trên đường 12A đoạn qua km 115+250 thuộc địa phận bản Lé, xã Trọng Hóa.
Khu vực bạt Ta Lui phía sau nhà cây xăng của công ty xăng dầu Quảng Bình bị sạt lở nghiêm trọng.
Khu vực sạt lở cách móng nhà 5 mét với chiều dài sạt lở hơn 20 mét.
Và hiện nay chính quyền xã Trọng Hóa đã có yêu cầu nhân viên cây xăng báo với công ty có biện pháp di rời.
Để đảm bảo an toàn trước khi bão số 8 đổ bộ vào đất liền được an toàn.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của cơn bão trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Công an tỉnh Quảng Bình đã và đang khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với phương châm.
Bốn tại chỗ, ba sẵn sàng, bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Phù hợp với diễn biến của cơn bão, mưa lớn và tình hình cụ thể tại địa phương.
Ngay từ chiều tối ngày hôm qua, lực lượng công an đã đẩy mạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
An toàn về người, tài sản của nhân dân, ra soát phương án chủ động bố trí các lực lượng.
Phương tiện, trang thiết bị tại các khu vực trọng điểm để sẵn sàng hỗ trợ địa phương sơ tán nhân dân.
Cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả thiên tai bão lũ, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Bố trí lực lượng kiểm soát 8 cano cao tốc ở các địa bàn sung yếu trọng điểm của các huyện, thị xã, thành phố.
Để kịp thời hướng dẫn phân luồng giao thông, nhất là qua các ngầm tràn nước chảy xiết, các khu vực ngập lụt chia cắt.
Kiên quyết không để người dân và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Sẵn sàng lực lượng vật tư phương tiện để khắc phục sự cố, bảo đảm an toàn giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai và các bộ ngành có liên quan về hiện trạng mực nước tại Tà Lài trên sông Đồng Nai.
Đã vượt mức báo động 3 và dự báo sẽ tiếp tục còn lên.
Nguy cơ ngập lụt những khu vực thấp ven sông Đồng Nai thuộc các huyện Tân Phú và Định Quán của tỉnh Đồng Nai.
Để chủ động ứng phó, giảm thiệt hại về tính mạng và tài sản của người dân.
Các đơn vị trên được đề nghị theo dõi chặt chẽ.
Diễn biến của mưa lũ, thông tin kịp thời đến người dân.
Ở những khu vực có nguy cơ ngập lụt để chủ động phòng tránh.
Chủ động tổ chức di rời sơ tán khẩn cấp người dân ở khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt.
Đảm bảo lương thực, an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh tại nơi sơ tán.
Triển khai phương án phòng chống lũ đảm bảo an toàn theo cấp báo động.
Duy trì lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để sẵn sàng ứng phó khi có yêu cầu.